Hưởng ứng lời kêu gọi của Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện, sáng nay ngày 22 tháng 2.
Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Hội Phụ nữ thành phố đã tổ chức buổi hiến máu tình nguyện.
Nhằm bổ sung kịp thời lượng máu cho bệnh nhân đang điều trị.
Tại ngày hội, hàng trăm đoàn viên thanh niên công nhân, người tham gia hiến máu đã được tuyên truyền.
Về hoạt động hiến máu tình nguyện, truyền thông rõ hơn về dịch bệnh COVID-19.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh, được hướng dẫn sử dụng khẩu trang phòng bệnh.
Và rửa tay bằng xà phòng sát trùng đúng cách.
Kết thúc ngày hội, ban tổ chức đã vận động và tiếp nhận được gần 500 đơn vị máu hiến.
Đóng góp tích cực vào ngân hàng máu để cứu giúp những người đang cần máu.
Lượng máu này sẽ được bổ sung vào các ngân hàng máu cho bệnh viện, giúp giảm bớt những khó khăn.
Cũng như áp lực của ngành y tế đang trong tình trạng thiếu hụt nguồn dự trữ máu trên toàn thành phố.